Tại thành phố Đà Nẵng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp mặt thân mật và chúc Tết các cán bộ hưu trí trung cao cấp tại các tỉnh miền Trung.
Cùng dự có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, lãnh đạo nguyên lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Các địa phương Thừa Thiên Huế, thành phố Đà Nẵng, tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Tây Ninh và Quân khu 5.
Phát biểu tại cuộc gặp mặt, Thủ tướng đã thông báo một số thành tựu của đất nước trong năm 2019 trên các lĩnh vực.
Đồng thời bày tỏ vui mừng trong những năm qua, khu vực miền Trung Tây Nguyên đã có những bước phát triển tốt.
Các thành phần kinh tế đều tăng trưởng và nhất là khu vực kinh tế tư nhân phát triển mạnh.
Đóng góp ngày càng lớn vào thành tích kinh tế xã hội ở khu vực và cả nước.
Nhấn mạnh tầm quan trọng của năm 2020.
Năm tiến hành Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng bộ toàn quốc lần thứ 13.
Thủ tướng mong muốn chính quyền và nhân dân các tỉnh thành miền Trung đoàn kết để tháo gỡ những vướng mắc.
Huy động được mọi nguồn lực trong dân, đồng thời nỗ lực hơn nữa đổi mới, sáng tạo, thu hút đầu tư.
Nhất là những doanh nghiệp, nhà đầu tư tiềm năng để phát triển địa phương.
Qua đó góp phần thực hiện được khát vọng của dân tộc, xây dựng một đất nước Việt Nam hùng cường.